Cũng trong ngày 7 tháng 7, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ một nhóm côn đồ vào nhà dân trong khu phong tỏa.
Chém người gây thương tích. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn.
Từ việc tranh chấp một chú chó.
Chiều ngày 6 tháng 7, anh Nguyễn Thanh Hiếu, 41 tuổi, cùng ba người khác đang trong nhà.
Tại phường Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Thì bất ngờ bị nhóm thanh niên có bốn người lẻn đi vào nhà dân ở phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một rồi băng qua đường xông vào nhà anh Hiếu đánh người gây thương tích.
Đánh xong, nhóm đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Còn các nạn nhân được đưa đến bệnh viện đa khoa tỉnh cấp cứu.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Phú Chánh có mặt để xác minh.
Trích xuất camera an ninh để điều tra.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định trong nhóm đối tượng gây án có Nguyễn Văn Đệ.
Tuổi, ngụ thị xã Tân Uyên.
Theo công an thị xã Tân Uyên, nguyên nhân ban đầu được xác định vào ngày 4 tháng 7.
Anh Hiếu phát hiện tiệm tạp hóa nằm trên địa bàn phường Hòa Phú.
Có nuôi con chó giống con của anh Hiếu bị mất nên đã đến tiệm tạp hóa bắt chó về nhà.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, Đệ dẫn theo nhiều người để đòi lại chó và đánh người.
được biết khu vực này đã bị lực lượng chức năng phong tỏa từ ngày bốn tháng bảy